Sau khi đưa vào sử dụng ngày 21 tháng 8, bắt đầu từ 0 giờ sáng nay mùng 3 tháng 9, Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả, chủ đầu tư dự án trọng điểm quốc gia hầm đường bộ qua đèo Cả, sẽ chính thức thu phí hoàn vốn BOT trong thời gian 28 năm.
Đây là công trình kỳ vọng của nhiều người dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Nhiều ngày qua, công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả đã tiến hành thu phí thử, đảm bảo cho công trình hoạt động hiệu quả an toàn, mang lại sự hài lòng của người dân trước khi thu phí chính thức từ 0 giờ ngày 3 tháng 9 năm 2017.
Chào mừng kỷ niệm 72 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vị trí đặt trạm thu phí của dự án tại đường dẫn phía Bắc vào hầm đèo Cả thuộc địa bàn tỉnh Phú Yên.
Người dân có quyền lựa chọn phương án lưu thông qua đường đèo cũ.
hoặc qua hầm, trừ các phương tiện cấm.
Nếu mà đi qua hầm đèo Cả thì ngoài cái việc là phải trả một cái khoản phí khi mà sử dụng công trình thì lái xe sẽ được, thứ nhất là sẽ được tiết kiệm về mặt thời gian, giảm được khoảng 80% so với qua đèo.
Thứ hai là sẽ đảm bảo giao thông an toàn và thông suốt trong mọi điều kiện thời tiết.
Thứ ba là người lái xe có thể được hưởng các dịch vụ hỗ trợ, ví dụ như là các xe trong trường hợp xe hỏng, hư hỏng hay là bị sự cố gì đấy.
Thì sẽ được có đội hỗ trợ, người ta sẽ kéo ra, kéo đến những nơi.
Mà có thể sửa chữa được thì để người ta đảm bảo rằng là trên tuyến này luôn được thông suốt.
Mức giá thu phí phù hợp với thông tư 35/2016 của Bộ Giao thông Vận tải và nhỏ hơn mức giá đã được Bộ chấp thuận trong phương án tài chính của dự án.
Theo đó, đối với vé lượt thấp nhất là 52.000 đồng một lượt một xe và cao nhất là 200.000 đồng một lượt một xe, đảm bảo sự hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Đèo Cả ứng dụng công nghệ thu phí không dừng, một dừng.
Tổ chức các làn thu phí thông thoáng, đảm bảo việc lưu thông các phương tiện với vận tốc ổn định khi qua hầm đạt đến 80 km một giờ. Mà đi phượt thì đi đèo sướng hơn. Nhưng mà đi mà đi gia đình đi an toàn mà nhanh thì đi hầm sướng hơn. Mọi cái nó có hay riêng, nhanh hơn. Và những cái mùa mưa bão thì mình yên tâm hơn.
Hầm đường bộ Đèo Cả dài 4.125 m nối tỉnh Phú Yên với Khánh Hòa và hầm Cổ Mã dài 500 m.
Có tổng chiều dài đường dẫn là 13,4 km, kinh phí là 11.378 tỷ đồng.
Công trình được Hội đồng nghiệm thu nhà nước tổ chức nghiệm thu, chấp thuận và đưa vào sử dụng với hàng loạt tiện ích như rút ngắn hành trình, đảm bảo an toàn giao thông, giảm nhiên liệu, hao mòn phương tiện và xóa điểm nghẽn lưu thông trên đường đèo.
Qua đèo thì nó nguy hiểm hơn cái đường hầm chứ.
Gì đâu. Khi mà đi qua hầm thì chú thấy là có an.
An toàn.
Theo công ty cổ phần đầu tư đèo Cả, lưu thông qua hầm đường bộ đèo Cả rút ngắn được khoảng 9 km, giảm 30 phút hành trình so với đường đèo cũ, nhất là đảm bảo an toàn giao thông, kể cả trong mùa mưa lũ, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội các địa phương và khu vực.